Sáng ngày 25 tháng 2, lễ hội Khai Xuân Yên Tử 2018 đã chính thức khai hội.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2018 do tỉnh Quảng Ninh đăng cai.
Hoạt động này mang giá trị nhân văn sâu sắc, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tri ân công đức to lớn của Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông và tôn vinh những giá trị tư tưởng của Thiền phái Trúc Lâm.
Yên Tử được biết tới là nơi đức vua Trần Nhân Tông hóa Phật, nơi khai sinh thiền phái Trúc Lâm.
Chỉ đến khi xuất hiện thiền phái Trúc Lâm mà vua Trần Nhân Tông là vị tổ thứ nhất ở thế kỷ 13.
Thì Phật giáo Việt Nam mới chính thức có tông phái riêng, nền tảng triết lý, hành đạo riêng.
Với tư tưởng nhập thế đạo đời không tách rời.
Năm nay, lần đầu tiên lễ khai hội Xuân Yên Tử được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Trúc Lâm.
Thuộc dự án khu trung tâm lễ hội Yên Tử.
Được thiết kế theo kiến trúc đời nhà Trần thế kỷ 13.
Dự án được triển khai xây dựng tại khu vực bến Giải Oan thuộc khu di tích lịch sử và danh thắng Yên Tử.
Với các hạng mục chính: cung Trúc Lâm, trung tâm lễ hội, vườn thiền, lành hành hương.
Tuệ Tĩnh Đường, Bảo tàng Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Năm nay thì các lễ hội của Yên Tử, các lễ hội của Ngọa Vân và một số các đền chùa khác.
Đều nằm trong một cái chuỗi.
Các sự kiện của cái năm du lịch Quảng Ninh. Cho nên là ngay cái đó nó đã tạo ra một không khí rất mới rồi.
Mới từ sự chỉ đạo từ trên xuống dưới, mới từ nhân dân đến tăng ni Phật tử đều háo hức, đều tham gia hết.
Và chúng ta biết, nhìn hôm nay thì đủ biết là mọi người đến rất là một cái tâm niệm rất hồ hởi, tự tại và tự tin.
Cho nên là đây.
Là cái điểm tôi cho là mới nhất.
Điểm nhấn của lễ hội khai xuân chính là quy mô của lễ rước với 7 kiệu rước đại diện cho 7 phường trên địa bàn thành phố Uông Bí.
Du khách cùng tăng ni Phật tử thập phương còn tham dự lễ chúc phúc đầu năm, dâng hương cầu quốc thái dân an, lễ đóng dấu thiêng Yên Tử.
Biểu diễn rồng lân, các tiết mục văn nghệ cùng các trò chơi dân gian.
Và đến hôm nay thì tôi thấy như thế là tất cả các cơ quan đoàn thể rồi tổ chức một cái nghi lễ thể hiện kính trọng Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Thật là đàng hoàng mà đầy đủ, và tôi cảm thấy như thế là muốn lúc nào cũng luôn luôn kính trọng học tập Phật Hoàng và dạy bảo cho con cháu luôn luôn mai sau mãi mãi.
Là trung tâm Phật giáo với nhiều kiến trúc, am tháp, khu di tích và danh thắng Yên Tử hiện nay đã được đầu tư, tu bổ, tôn tạo.
Thu hút hàng vạn tăng ni Phật tử và du khách về chiêm bái lễ Phật.
Lễ hội Xuân Yên Tử là một trong những lễ hội có quy mô lớn nhất miền Bắc, diễn ra từ ngày mùng 10 tháng Giêng.
Và kéo dài suốt 3 tháng mùa xuân.